Điền kinh được đặt kỳ vọng giành nhiều huy chương nhất cho đoàn thể thao Việt Nam trong kỳ SEA Games 30 sắp tới.
Trước ngày thi đấu, cả ban huấn luyện và các vận động viên đều thể hiện sự tự tin với mục tiêu đề ra.
Tham gia SEA Games 30 năm nay, điền kinh Việt Nam đặt mục tiêu giành 13 huy chương vàng trở lên để góp mặt trong ba đoàn mạnh nhất.
Kỳ đại hội này được dự báo sẽ rất khó khăn khi có nhiều vận động viên gốc Mỹ và gốc Phi nhập tịch ở các quốc gia trong khu vực tham gia.
Mặc dù vậy, ban huấn luyện đã có những phương án chuẩn bị tốt nhất về mặt tâm lý và chuyên môn để các vận động viên có được tinh thần thoải mái trước khi tham gia thi đấu. Chúng tôi nghĩ rằng với cái tâm lý thi đấu.
Và cái sự tự tin và sự chuẩn bị của những vận động viên ở những nội dung này thì chúng tôi tin tưởng là chúng tôi sẽ hoàn thành nhiệm vụ. Việc thiếu vắng một số vận động viên trụ cột cũng là khó khăn không nhỏ cho điền kinh Việt Nam.
Tuy nhiên, đội tuyển điền kinh vẫn cho thấy sự chuẩn bị nghiêm túc để hướng đến mục tiêu cao nhất.
Tất cả, dù là trụ cột hay những tân binh, đều đã nỗ lực tập luyện, cố gắng phấn đấu đạt thành tích tốt nhất. Bây giờ thì tinh thần của em rất là thoải mái và rất là hào hứng để chuẩn bị cho kỳ SEA Games sắp tới tại Philippines. Bây giờ mọi áp lực thì cũng không còn nhiều lắm nữa, bây giờ tập trung vào mục tiêu phía trước. Thực sự là mỗi kỳ thi đấu này thì nó đều có một cái sự cạnh tranh nó khác nhau.
Tín hiệu đáng mừng là hàng loạt kỷ lục quốc gia mới đã được xác lập tại giải điền kinh vô địch quốc gia 2019.
Cùng với đó là sự ổn định thành tích của hầu hết các tuyển thủ đã cho thấy điền kinh Việt Nam đang tự tin trước cuộc đánh lớn.